Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn công an thành phố Hải Phòng đã cứu được 5 người trong vụ cháy xảy ra vào lúc nửa đêm trên đường Lê Thánh Tông, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Vào khoảng 23 h 10 phút ngày 21 tháng 10, người dân phát hiện vụ cháy tại ngôi nhà 4 tầng ở đường Lê Thánh Tông, phường Máy Tơ, quận Ngô Quyền, thành phố Hải Phòng.
Ngay sau khi nhận được tin về vụ cháy, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu hộ cứu nạn Công an thành phố Hải Phòng và Công an quận Ngô Quyền đã đến ngay hiện trường.
Quá trình chữa cháy, lực lượng chức năng đã cứu được 5 người trong gia đình, gồm hai vợ chồng chủ nhà cùng ba con nhỏ bị kẹt trong đám cháy, kịp thời đưa đi cấp cứu.
Đến 23 h 55 phút cùng ngày, đám cháy đã được khống chế hoàn toàn và hiện nay sức khỏe của 5 người trong gia đình đã ổn định.
Trước sự truy bắt giáo diết của lực lượng công an, ngay trong chiều ngày hôm nay, đối tượng Đào Thế Hồng trú tại xã Tam Hợp, huyện Quỳ Hợp đã ra đầu thú.
Và đây là đối tượng cầm đầu sới bạc lớn ở Quỳ Hợp bị triệt phá vào ngày 18 tháng 10.
Đào Thế Hồng đã có 9 tiền án về các tội cố ý gây thương tích, giết người và đánh bạc.
Tại cơ quan công an, Đào Thế Hồng khai nhận để đối phó với lực lượng công an.
Đối tượng đã sử dụng bộ đàm có sự phân công nhiệm vụ cụ thể cho các đối tượng còn lại để tổ chức sới bạc.
Giúp sức cho Đào Thế Hồng điều hành đường dây đánh bạc chuyên nghiệp này còn có Đào Xuân Tân là con trai của Hồng.
Và một số đối tượng khác làm nhiệm vụ cảnh giới xung quanh cách sới bạc hàng chục mét.
Để vào được sới bạc do Hồng điều hành, mỗi con bạc phải nộp 1 triệu đồng tiền lệ phí.
Trước đó vào hồi 18 h ngày 18 tháng 10, tại khu vực đồi keo xóm Châu Thành, xã Tam Hợp, huyện Quỳ Hợp.
Hơn 60 cán bộ chiến sĩ thuộc phòng cảnh sát hình sự và công an huyện Quỳ Hợp đã triển khai tiến hành khống chế bắt giữ 19 đối tượng.
Tổng số tiền thu giữ là hơn 400 triệu đồng, hai xe ô tô, 17 điện thoại di động.
Vào ngày 20 tháng 10, ban chuyên án tổ chức hai tổ công tác thi hành lệnh khám xét chỗ ở của đối tượng cầm đầu Đào Thế Hồng.
Và bắt giữ Đào Xuân Tân khi đang lẩn trốn trên địa bàn huyện Quỳ Hợp.
Thưa quý vị, Công an quận 8 thành phố Hồ Chí Minh vừa ra quyết định khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can.
Và lệnh tạm giam đối với hai đối tượng Nguyễn Thị Bông sinh năm 1966 và Thái Kim Yến sinh năm 1980.
Cùng có hộ khẩu thường trú tại quận Bình Thạnh, tp Hcm về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo hồ sơ vụ việc, trước đó vào ngày 15 tháng 10, hai đối tượng Bông và Yến đến trụ sở Ủy ban Nhân dân.
Phường 6 quận 8 tp hcm để yêu cầu được nhận tiền trợ cấp đợt 3 do bị ảnh hưởng bởi dịch Covid mười chín.
Qua rà soát, đại diện chính quyền sở tại giải thích bà Bông không thuộc đối tượng được nhận tiền trợ cấp theo quy định.
Thế nhưng hai đối tượng trên bất ngờ la hét gây mất trật tự và dùng điện thoại di động để quay phim.
Lúc này các cán bộ chiến sĩ công an phường 6 quận 8 đang làm nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự tại đây.
Yêu cầu bà Bông và Yến không được làm mất trật tự.
Các đối tượng không những không chấp hành mà còn hung hăng kéo áo, nắm tóc cào cấu.
Sau đó lực lượng chức năng khống chế, đưa bà Bông và Yến vào trụ sở công an phường 6 quận 8.
Lập biên bản bắt người phạm tội quả tang về hành vi chống người thi hành công vụ.
Tại cơ quan công an, hai đối tượng tiếp tục la hét và có thái độ không hợp tác.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an quận 8 đã trích xuất hình ảnh tư liệu từ camera tại hiện trường.
Lấy lời khai nhân chứng xung quanh, củng cố hồ sơ xử lý vụ việc và các đối tượng theo quy định pháp luật. Sáng 22 tháng 10, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Bình Thuận.
Đã công bố các quyết định khởi tố hai bị can Nguyễn Tiến Dũng, nguyên tổng giám đốc.
Và Nguyễn Hoàng Cẩn, nguyên Phó Tổng Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Lâm nghiệp Bình Thuận vì liên quan đến vụ án hủy hoại rừng xảy ra.
Tại xã Hàm Cần, huyện Hàm Thuận Nam.
Theo hồ sơ vụ án, ngày 27 tháng 2 năm 2004, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bình Thuận giao 3.570 hectare.
Cho công ty lâm nghiệp Bình Thuận quản lý, sử dụng theo đúng quy chế rừng sản xuất là rừng tự nhiên.
Ngày 18 tháng 9 năm 2009, Ủy ban Nhân dân tỉnh có quyết định số 2681 QĐ-UBND về việc phê duyệt.
Đề án cải tạo rừng nghèo kiệt để trồng cao su và cây lâm nghiệp khác.
Trong đó có diện tích thuộc tiểu khu 279 thôn 3 xã Hàm Cần.
Mặc dù biết rõ chủ trương của Ủy ban nhân dân tỉnh tạm dừng đề án cải tạo rừng nghèo kiệt.
Nhưng vào tháng 2 năm 2013, ông Nguyễn Hoàng Cẩn, phó tổng giám đốc.
Do cấp dưới đánh giá hiện trạng của 44 hectare rừng khoanh nuôi để bàn giao cho công ty.
Trách nhiệm hữu hạng Phước Sang ủi trồng cao su và được ông Nguyễn Tiến Dũng.
Tổng giám đốc đồng ý ký phụ lục hợp đồng kinh tế, gây thiệt hại về trữ lượng gỗ.
Là hơn 2.604 mét khối.
Tiếp tục mở rộng điều tra vào tháng 7 năm 2007, công ty cổ phần giấy Vĩnh Huê.
Thuê công ty trách nhiệm hữu hàng Hùng Anh đánh giá khảo sát 53,44 hectare.
Đất rừng sản xuất tại tiểu khu 279 thôn 3 xã Hàm Cần.
Mặc dù chưa được cấp phép, nhưng ông Nguyễn Tiến Dũng lại ký hợp đồng kinh tế.
Với công ty trách nhiệm hữu hạng Phước Sang để sang ủi 74 hectare rừng sản xuất.
Là tự nhiên để trồng cao su, gây thiệt hại 64,21 hectare rừng tự nhiên.
Căn cứ tài liệu chứng cứ thu thập trong vụ án, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh.
Xác định hành vi của các ông Nguyễn Tiến Dũng, tổng giám đốc, và ông Nguyễn Hoàng Cẩn.
Phó tổng giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạng một thành viên lâm nghiệp Bình Thuận.
phạm tội hủy hoại rừng theo điều một trăm tám mươi chín bộ luật hình sự năm một nghìn chín trăm bảy mươi năm
nay là điều hai trăm bốn mươi ba bộ luật hình sự năm hai nghìn mười năm
Cũng trong ngày 22 tháng 10, Ủy ban nhân dân thành phố Đà Lạt, tỉnh Lâm Đồng đã chỉ đạo các cơ quan chức năng.
Phối hợp với công ty trách nhiệm hữu hạn môi trường năng lượng xanh khẩn trương khắc phục.
Sự cố sạt lở chất thải xảy ra tại dự án của nhà máy xử lý chất thải rắn thành phố Đà Lạt.
Những ngày qua, mưa lớn đã tạo thành dòng chảy kéo theo khoảng 200 tấn chất thải rắn.
Từ khu vực nhà máy xử lý chất thải của công ty trách nhiệm hữu hạn môi trường năng lượng xanh.
đổ xuống vùng sản xuất nông nghiệp của các hộ dân phía dưới.
Chất thải đã gây vùi lấp hoa màu và chắn ngang dòng chảy.
Gây ngập úng cục bộ tại những khu vực bị ảnh hưởng.
Bước đầu cơ quan chức năng xác định số chất thải rắn trên nằm trong 40 tấn chất thải.
Được công ty này chôn lấp trộn vào năm 2018 và đã bị Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng xứ phạt vi phạm hành chính.
Đồng thời yêu cầu khắc phục hậu quả bằng cách đào lên để xử lý bằng công nghệ đốt.
Tuy nhiên đến nay, số chất thải bị chôn lấp bất hợp pháp trên vẫn chưa được đào lên để xử lý theo quy định.
Theo công ty trách nhiệm hữu hạn môi trường năng lượng xanh, hiện nay trên địa bàn đang có mưa.
Kết cấu nền đất tại vị trí xảy ra sự cố rất yếu, trơn trượt nên việc khắc phục chưa thể thực hiện được.
Đơn vị này đang dùng lưới sắt quây quanh phần chất thải đã đổ xuống và khơi thông dòng chảy.
Để chống ngập úng hoa màu của người dân.
Chiều ngày hôm qua, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam với Mai Thị Dần, chú thành phố Vũng Tàu, là giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Lộc. Để.
Để điều tra về hành vi buôn lậu.
Bị can Mai Thị Dần được xác định có liên quan đến đường dây buôn lậu, sản xuất xăng dầu.
Giả quy mô đặc biệt lớn trong chuyên án do công an tỉnh Đồng Nai chủ trì.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ Bộ Công an triệt phá từ đầu năm 2021.
Tiến hành khám xét tại công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Lộc và nơi ở của bị can Mai Thị Dần.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai đã thu giữ nhiều tài liệu liên quan hoạt động kinh doanh xăng dầu.
Cơ quan công an cũng tiến hành niêm phong hàng chục bồn chứa khối lượng lớn xăng dầu.
Chiều cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai cũng đã tạm giữ một số đối tượng.
Có liên quan đến hoạt động buôn lậu xăng của công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Lộc để tiếp tục điều tra, xác minh làm rõ.
Sáng cùng ngày, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đồng Nai phối hợp công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Và các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an tiến hành phong tỏa, khám xét khẩn cấp công ty trách nhiệm hữu hạn Hà Lộc.
Tại địa chỉ số 1219 đường 30 tháng 4, thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu để điều tra về hành vi buôn lậu.
Đây là doanh nghiệp kinh doanh xăng dầu lớn nhất ở địa bàn Bà Rịa Vũng Tàu và khu vực phía Nam.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đang hoàn tất hồ sơ để tiến hành xử lý vi phạm đối với Trương Văn Giảng.
Chú tỉnh Phú Yên, Liêu Vàng, chú tỉnh Sóc Trăng và Đinh Văn Hào, chú tỉnh Hòa Bình về hành vi khai thác tài nguyên khoáng sản trái phép.
Trước đó ngày 17 tháng 10, Công an huyện Xuân Lộc phát hiện tại thửa đất số 64, 66 tờ 18 và thửa đất 27 tờ, bản đồ 17.
Thuộc ấp Bình Hòa, xã Xuân Phú, huyện Xuân Lộc diễn ra tình trạng khai thác đá trái phép nên đã tiến hành kiểm tra.
Bắt quả tang đối tượng Giảng và Vàng đang có hành vi sử dụng hai xe máy đào để đào đá từ độ sâu 5 mét dưới đất lên bề mặt.
Ngay sau đó, công an huyện phát hiện Hào điều khiển xe ô tô tải đang lưu thông trên đường liên xã Xuân Phú, Xuân Thọ.
Cách hiện trường khai thác đá khoảng 500 mét. Trên xe lúc này có 4 viên đá xanh, tổng trọng lượng gần 12 tấn.
Làm việc với lực lượng chức năng, Hào khai đã sử dụng xe tải chở đá từ điểm khai thác đá trái phép.
Đến nơi tiêu thụ thì bị bắt giữ. Hiện công an huyện đã yêu cầu tạm dừng tất cả các hoạt động khai thác.
Tạm giữ phương tiện, tăng vật vi phạm để tiếp tục điều tra, xử lý theo quy định.
Như truyền hình Công an Nhân dân đã thông tin, ngay từ đầu những ngày tháng 8 năm 2021.
Khu rừng rổi nguyên sinh giáp danh giữa ba huyện Lạc Dương, Lâm Hà, Đam Rông, tỉnh Lâm Đồng.
Đã bị lâm tặc khai thác không thương tiếc. Tiến hành điều tra, công an huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng.
Đã làm rõ vụ việc, khởi tố vụ án, khởi tố 14 đối tượng để điều tra.
Sau khi nắm được thông tin, khu rừng nguyên sinh tại tiểu khu 224 xã Phú Sơn, huyện Lâm Hà.
Thuộc lâm phần do Ban Quản lý rừng phòng hộ Lâm Hà quản lý bị cưa hạ trái phép nhiều cây gỗ cổ thụ.
Có chữ lượng gỗ lớn. Công an huyện Lâm Hà, tỉnh Lâm Đồng đã tổ chức lực lượng đến hiện trường.
Nắm thông tin, xác minh vụ việc.
Hiện trường vụ vi phạm quy định về khai thác bảo vệ rừng và lâm sản.
Nó thuộc lô C D1 khoảnh 3 của tiểu khu 224. Đây là cái hiện trường mà thuộc vùng sâu, vùng xa.
Đường đi vào tính từ mặt đường chính của Sa Lát, Lạc Dương và đi vào.
Khoảng tầm 25 cây số, đây là toàn là đường rừng.
Đây là hiện trường vụ khai thác gỗ trái phép với chữ lượng gỗ khoảng gần 40 mét khối bị cưa hạ.
Hàng chục hộp gỗ đã được xẻ vuông vức, khoảng hơn 25 mét khối gỗ lâm tặc chưa kịp đưa ra khỏi rừng.
Tổ chức mật phục, trưa ngày 10 tháng 8, trinh sát đã bắt quả tang 5 đối tượng đang thực hiện việc dọn phát đường.
Kéo tời lên đỉnh đồi nhằm vận chuyển số gỗ còn lại ra khỏi rừng.
Ban đầu thì rất là mơ hồ về cái đối tượng mà thực hiện hành vi khai thác lâm sản.
Chỉ biết nắm được là đặc điểm là thanh niên người đồng bào dân tộc và mặc quần áo rằn ri.
Phối hợp với lại phòng PC03, rồi công an Sa Lát của Lạc Dương và công an phường 7 của thành phố Đà Lạt.
Tiến hành rà soát trên một diện rộng, áp dụng đồng bộ các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng công an đã truy tìm và xác minh ra được cái đối tượng mà có cái đặc điểm mặc quần áo đàn đồng bào như vậy.
Đó là cái đối tượng Hapia.
Điều tra xác minh từ nhiều nguồn thông tin, công an huyện Lâm Hà đã đủ cơ sở để triệu tập làm việc.
Với gần 20 đối tượng, hầu hết người đồng bào dân tộc gốc Tây Nguyên trú tại huyện Lạc Dương đến cơ quan để làm việc. Thanh Mường là rú bị can, bị can là bị can lúc đó bị can cũng.
Tỉnh thành phố cấp độ 2, vùng vàng, nguy cơ trung bình gồm An Giang, Bạc Liêu, Bắc Ninh, Bến Tre, Bình Định, Bình Dương, Bình Phước, Cà Mau, Cần Thơ, Đà Nẵng, Đắk Lắk, Đắk Nông, Đồng Tháp, Gia Lai, Hà Nam, Hà Tĩnh, Hải Dương, Hậu Giang, Hưng Yên, Khánh Hòa, Kiên Giang, Lâm Đồng, Long An, Nam Định, Nghệ An, Ninh Thuận, Phú Thọ, Quảng Bình, Quảng Nam, Quảng Ngãi, Quảng Trị, Thanh Hóa, Thừa Thiên Huế, Tiền Giang, Thành phố Hồ Chí Minh.
Vĩnh Long, Vĩnh Phúc.
Toàn quốc không có tỉnh thành ở cấp 3, vùng cam, nguy cơ cao và cấp 4, vùng đỏ, nguy cơ rất cao.
Tuy nhiên vẫn có 14 huyện, 98 phường xã thuộc vùng cam, hai huyện ở Quảng Nam, Thanh Hóa và 37 phường xã thuộc vùng đỏ.
Trong năm thành phố trực thuộc Trung ương có hai địa phương thuộc cấp độ 1 là Hà Nội và Hải Phòng.
Ba thành phố còn lại gồm thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng, Cần Thơ là vùng vàng thuộc cấp độ 2.
Sau một tuần bùng phát dịch COVID-19 tại thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã ghi nhận có 109 ca nhiễm và lây lan sang một số huyện thành phố.
Lực lượng chức năng đã kịp thời truy vết sàng lọc bóc tách f.
Cho đến thời điểm này, tình hình dịch đã cơ bản được khống chế với số ca giảm xuống chỉ còn từ 3 cho đến 5 ca trong ngày.
Sau khi dịch bệnh bùng phát vào ngày 14 tháng 10, UBND thị xã Bỉm Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã nâng mức phòng chống dịch ở mức cao nhất.
Huy động tổng lực tại chỗ, điều động cán bộ sinh viên y khoa từ thành phố về chi viện, khẩn trương lấy mẫu xét nghiệm.
Truy vết thần tốc, cách ly kịp thời các trường hợp liên quan, phong tỏa các khu vực có nguy cơ cao, có trọng tâm trọng điểm.
Đồng thời tạm dừng tất cả các hoạt động dịch vụ không thiết yếu.
Trước nguy cơ dịch bệnh lây lan vào trường học, địa phương đã tạm thời cho các trường nghỉ học.
Yêu cầu người dân thực hiện ai ở đâu ở yên đó nhằm ngăn chặn sự lây lan của dịch bệnh trong cộng đồng.
Văn phòng Thường trực Ban Chỉ đạo Quốc gia về phòng chống thiên tai, Văn phòng Ủy ban Quốc gia ứng phó sự cố thiên tai và tìm kiếm cứu nạn.
Vừa có công điện gửi Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn các tỉnh từ Quảng Bình đến Bình Định.
Và các bộ về triển khai các biện pháp ứng phó mưa lũ.
Nội dung công điện đề nghị theo dõi chặt chẽ diễn biến mưa lũ, thông tin kịp thời đến các cấp chính quyền.
Người dân chủ động các biện pháp phòng tránh, đảm bảo an toàn cho người, tài sản và sản xuất.
Tập trung chỉ đạo triển khai các biện pháp bảo đảm an toàn cho người dân tại các khu vực có nguy cơ bị ngập lụt, chia cắt.
Ra soát công tác chuẩn bị lương thực, thực phẩm theo phương châm 4 tại chỗ, đề phòng ngập lụt, chia cắt.
Giả soát các phương án ứng phó với tình huống lũ quét, sạt lở đất.
Tổ chức lực lượng xung kích phòng chống thiên tai, kiểm tra khu dân cư ở ven sông, suối, hạ lưu, các hồ đập.
Vùng trũng thấp, vùng ven sông suối, ngoài bãi sông, khu vực có nguy cơ sạt lở, lũ quét để chủ động các biện pháp bảo đảm an toàn.
Tổ chức lực lượng để canh gác tại các ngầm tràn, tuyến đường bị ngập lụt, chia cắt khi có lũ, sẵn sàng lực lượng.
Vật tư, phương tiện để khắc phục đảm bảo giao thông.
Chỉ đạo kiểm tra, triển khai các biện pháp đảm bảo an toàn đê điều, hồ đập, nhất là các công trình sung yếu.
Đang thi công và các hồ chứa đã đầy nước. Công tác vận hành các hồ chứa đảm bảo an toàn công trình, an toàn hạ du.
Sau 2 ngày huyện miền núi Mường Lát bị chia cắt với các huyện miền xuôi của tỉnh Thanh Hóa do tuyến quốc lộ 15C bị sạt lở.
Và cho đến nay giao thông đã được nối lại.
Trước đó, khối đất đá ước tính khoảng 20.000 mét khối đã sạt xuống quốc lộ 15C đoạn qua bản Kéo Té, xã Nhi Sơn, huyện Mường Lát.
Bị chia cắt tạm thời với các huyện miền xuôi.
Để khắc phục sự cố, chính quyền địa phương, ngành giao thông vận tải tỉnh và lực lượng quân đội công an đã huy động nhân lực máy móc.
Khẩn trương giải tỏa hiện trường.
Lực lượng biên phòng phối hợp với cảnh sát giao thông và chính quyền địa phương đã tổ chức chốt chặn phân luồng giao thông.
Để đảm bảo an toàn cho người tham gia giao thông.
Thưa quý vị, cho dù đợt mưa lũ do vùng áp thấp nhiệt đới đã đi qua gần một tuần nay.
Song các tuyến giao thông đi các huyện vùng cao Quảng Nam vẫn còn nhiều khó khăn.
Tại huyện biên giới Tây Giang, nhiều tuyến đường bị đứt gãy hoàn toàn, chia cắt cục bộ hơn 6.000 đồng bào vùng biên.
Thời tiết đang dự báo sẽ có mưa lớn vào những ngày tới, công tác khắc phục giao thông gặp nhiều khó khăn.
Km 43+300 là điểm sạt lở lớn nhất trên tuyến đường DT 606, huyết mạch lên các xã vùng cao biên giới huyện Tây Giang.
Suốt gần một tuần qua, hàng chục phương tiện cơ giới của đơn vị thi công làm việc 3 ca liên tục mỗi ngày.
Nhưng do số lượng đất đá sạt lở quá lớn.
Lại ở vị trí sung yếu nên việc khắc phục gặp nhiều khó khăn.
Đi bộ là cách duy nhất mà người dân vùng cao này di chuyển trong những ngày qua.
Đến thời điểm này, việc khắc phục hậu quả sạt lở đất cơ bản đã xong.
Xe ô tô hai cầu có thể lưu thông được lên bốn xã vùng cao.
Tuy nhiên, có mưa trở lại thì điểm sạt lở này có thể tái diễn cảnh chia cắt cô lập.
Khi nó sạt là đây là vị trí thùng đáo nên xe vận chuyển đây là rất khó khăn, mà gặp vị trí trời mưa.
Hiện bây giờ là đơn vị chúng tôi là gồm có là.
Hai mũi thi công đối đầu lại với nhau.
Khối lượng cát đó là sạt xuống rất là lớn mà hiện trừ là bùn nhão.
Nên là trời liên tục mưa nên là rất là khó khăn cho cái việc vận chuyển.
Giao thông bị ách tắc hoàn toàn và không thể bà con đi lại.
Nhất là tuyến huyết mạch DH4 từ xã San lên tuyến trung tâm xã Gari hiện nay là bị gãy đứt hoàn toàn.
Không thể là giúp cho bà con cũng như là công tác đi lại.
Của người dân trên địa bàn rất là vất vả.
Ngoài tuyến dt 606 thì nhiều tuyến giao thông liên huyện của huyện Tây Giang.
Việc lưu thông vẫn bị gián đoạn.
Nặng nhất là xã Gari.
Giao thông đứt gãy hoàn toàn, gây chia cắt xã Gari với các xã vùng biên lân cận.
Chưa khắc phục xong hậu quả mưa bão năm hai nghìn hai mươi.
Thì nay lại bị tàn phá khốc liệt của đợt mưa lũ đầu mùa.
Chính quyền vùng biên này đang gặp muôn vàn khó khăn.
Bà con Cơ Tu nơi đây thì bị chia cắt dài lâu.
Trong khi chờ nguồn lực để khắc phục các tuyến đường.
Thì địa phương đang huy động người dân mở những con đường để đi lại tạm thời.
Với điều kiện kinh phí của một huyện miền núi gặp nhiều khó khăn.
Và cơn bão lũ năm 2020 thì đến nay cũng đã cơ bản khắc phục.
Nhưng mà hiện nay là đã mưa bão đã hư hỏng lại.
Do đó là khó khăn nhất hiện nay là nguồn kinh phí để đảm bảo giao thông.
Và khắc phục mưa bão trong mùa mưa năm nay.
Không chỉ vùng cao Tây Giang, mỗi mùa mưa đến.
Sáu huyện vùng cao của tỉnh Quảng Nam.
Cũng gặp nhiều khó khăn do sạt lở chia cắt.
Dự báo trong những ngày cuối tuần sẽ có đợt không khí lạnh và mưa lớn.
Tại các tỉnh miền Trung, trong đó có Quảng Nam.
Các địa phương vùng cao lại tiếp tục nơm nớp nỗi lo sạt lở.
Thưa quý vị, thời hạn cuối cùng để phát sinh gói an sinh hỗ trợ đợt 3 là ngày hôm nay.
Tuy nhiên, hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh đang còn hàng trăm ngàn trường hợp khó khăn.
Chưa được nhận tiền hỗ trợ.
Ghi nhận tại một số địa phương cho thấy.
Việc chi trả này đang rất chậm tiến độ.
Khiến người dân bức xúc và không khỏi lo ngại.
Sẽ không nhận được hỗ trợ khi hạn chót chỉ còn một ngày.
Làm công việc tự do nên suốt hơn 4 tháng giãn cách vừa qua.
Ông Mai Văn Ba và cả gia đình không có việc làm.
Không thu nhập nên cuộc sống lại càng khó khăn.
Đáng nói trong xóm có hơn chục ca dương tính Covid-19.
Nên suốt tháng 9, gia đình ông phải đóng cửa trong nhà.
Vì vậy ông chỉ mong nhận được gói hỗ trợ để trang trải bữa ăn.
Tuy nhiên đến đầu tháng 10, ông chỉ mới nhận được 2 triệu đồng.
Trong khi gia đình có 6 nhân khẩu.
Nhà tôi là 6 nhân khẩu, mà hiện giờ là nhà nước chỉ có phát là tôi với đứa con thứ hai tôi thôi.
Con tôi hiện giờ là chạy thận là 4 năm nay.
Gia đình rất là khó khăn, nên mong chính quyền địa phương là giải quyết sớm.
Do phải giãn cách trong thời gian dài nên thực phẩm hoàn toàn phụ thuộc vào chính quyền cơ sở.
Ban điều hành khu phố 1A, nhưng việc tiếp tế lương thực cũng chỉ được hai lần trong suốt 3 tháng dịch.
Một miếng khi đói bằng một gói khi no. Ngay lúc này là thời điểm người dân đang rơi vào tình cảnh khó khăn nhất.
Bởi liên tục gần 5 tháng mất việc, mất thu nhập.
Và khi nới lỏng giãn cách nhưng việc làm và nguồn thu chưa phải có ngay.
Vì vậy gói hỗ trợ tới tay người dân sớm ngày nào sẽ giúp vơi bớt gánh nặng kiếm bữa ăn ngày đó.